Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin sức khỏe do Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin ngày hôm nay sẽ cùng quý vị cập nhật những thông tin khoa học xung quanh bệnh dịch COVID-19.
Di truyền 16 biến thể gây bệnh nặng ở bệnh nhân COVID-19.
Não bộ thay đổi ngay cả khi mắc COVID-19 thể nhẹ.
Rác thải từ F0, ý thức xử lý của người dân.
Khẩu trang bao giờ chúng ta không cần phải đeo nữa.
Và góc tư vấn bổ sung dưỡng chất tăng đề kháng cho F0.
Mới đây, hãng tin Reuters vừa công bố nghiên cứu của các nhà khoa học về vấn đề di truyền đối với bệnh COVID-19.
Theo đó, các nhà nghiên cứu đã xác định chính xác 16 biến thể di truyền mới ở những người mắc COVID-19 gây tình trạng bệnh nghiêm trọng.
Thông tin về 16 biến thể di truyền này được kỳ vọng có thể giúp các nhà nghiên cứu phát triển phương pháp điều trị cho những bệnh nhân COVID-19 nặng.
Các nhà nghiên cứu cho biết những người bị COVID-19 nặng có các gen dẫn đến một trong hai vấn đề, không hạn chế được khả năng nhân lên của virus hoặc quá trình đông máu.
Các nhà khoa học đã phân tích gen của gần 56.000 mẫu từ những người ở Anh và nhận thấy sự khác biệt trong 23 gen ở bệnh nhân mắc COVID-19 trở bệnh nặng.
Khi so sánh với ADN của các nhóm khác trong nghiên cứu, bao gồm 16 điểm khác biệt chưa được xác định trước đó.
Cụ thể, các nhà khoa học tìm thấy những thay đổi trong các gen quan trọng quy định yếu tố 8.
Một loại protein liên quan đến việc hình thành các cục máu đông, mà đông máu lại chính là một trong những lý do chính dẫn đến tình trạng thiếu oxy ở bệnh nhân COVID-19.
Theo các nhà khoa học, khám phá của họ có thể giúp ưu tiên các phương pháp điều trị chống lại COVID-19, đồng thời giúp dự đoán những bệnh nhân nào có khả năng bị bệnh nặng.
Một nghiên cứu mới được công bố trên tạp chí Nature đã chỉ ra rằng COVID-19 có thể gây mất chất xám và tổn thương mô trong não nhiều hơn so với những người chưa bị nhiễm virus.
Dù mắc COVID-19 thể nhẹ, người bệnh cũng gặp tình trạng tăng tốc độ lão hóa của não và những thay đổi khác đối với não.
Theo một nghiên cứu mới nhất, ngay cả những trường hợp mắc COVID-19 nhẹ cũng gặp tình trạng tăng tốc độ lão hóa của não và những thay đổi khác đối với não.
Nhà khoa học, phó giáo sư khoa học thần kinh tại Đại học Oxford, Anh, cùng các cộng sự đã đánh giá hình ảnh não từ 401 người mắc COVID-19 trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021.
Cả trước khi họ bị mắc bệnh và 4 tháng rưỡi sau đó. Trong số 401 người bị mắc COVID-19, 15 người đã phải nhập viện.
Bên cạnh đó, các nhà khoa học còn so sánh kết quả với hình ảnh chụp não của 384 người không bị nhiễm trùng có cùng độ tuổi, kinh tế xã hội và các yếu tố nguy cơ như huyết áp và béo phì.
Kết quả, các nhà khoa học phát hiện ra rằng não của những người mắc COVID-19 bị mất chất xám nhiều hơn và các mô não bất thường hơn so với những người không mắc COVID-19.
Nhiều thay đổi trong đó là ở vùng não liên quan đến khứu giác.
Thông thường, con người mất 0,2% đến 0,3% chất xám mỗi năm ở các khu vực liên quan đến trí nhớ của não khi họ già đi.
Nhưng trong đánh giá nghiên cứu trên, những người bị nhiễm coronavirus bị mất thêm 0,2% đến 2% chất xám so với những người không bị nhiễm bệnh.
Các nhà khoa học cho biết, chúng tôi khá ngạc nhiên khi thấy sự khác biệt rõ ràng trong não người mắc COVID-19, ngay cả khi họ chỉ bị nhiễm trùng nhẹ.
Trong nghiên cứu trên, những người tham gia được kiểm tra chức năng điều hành và nhận thức bằng cách sử dụng bài kiểm tra tạo đường mòn.
Một công cụ được sử dụng để giúp phát triển các suy giảm nhận thức liên quan đến chứng sa sút trí tuệ và kiểm tra chức năng xử lý não của một người.
Các nhà nghiên cứu cũng phát hiện ra rằng những người mắc COVID-19 bị mất mô não nhiều nhất cũng có kết quả kém nhất trong kỳ thi này.
Cho dù các vùng não bị ảnh hưởng nhiều nhất dường như có liên quan đến hệ thống khứu giác.
Phó giáo sư thần kinh tại Đại học Oxford nhận định, vì những thay đổi bất thường mà chúng tôi nhận thấy trong não của những người tham gia.
Đã bị nhiễm bệnh có thể liên quan một phần đến việc họ bị mất khứu giác.
Nên việc phục hồi có thể dẫn đến những bất thường về não này trở nên ít đi rõ rệt theo thời gian.
Tương tự, rất có thể là những tác hại của virus.
Dù trực tiếp hay gián tiếp thông qua các phản ứng viêm hoặc miễn dịch, giảm dần theo thời gian sau khi nhiễm.
Cách tốt nhất để phát hiện ra là quét lại não bộ của những người tham gia nghiên cứu sau 1 hoặc 2 năm nữa.
Các nghiên cứu trước đây cũng từng chỉ ra rằng những người bị mất khứu giác đáng kể.
Và việc lặp đi lặp lại cũng có liên quan đến việc mất chất xám não bộ.
Các tác giả nghiên cứu cảnh báo rằng những phát hiện này chỉ mang tính thời điểm.
Nhưng lưu ý rằng chúng làm tăng khả năng những hậu quả lâu dài hơn của việc nhiễm sars cov hai.
Có thể góp phần gây ra bệnh Alzheimer hoặc các dạng sa sút trí tuệ khác.
Tiến sĩ Richard Isaac, một nhà thần kinh học và là giám đốc của Trung tâm Sức khỏe não bộ.
Tại Đại học Đại Tây Dương, Mỹ, người không tham gia vào nghiên cứu trên cho biết.
Những phát hiện này rất đáng chú ý đối với các bác sĩ lâm sàng.
Tuy nhiên, ông Isaac nói thêm rằng tác động tổng thể lên các cá nhân rất khó để xác định.
Và có thể rất nhỏ, rất khó để biết được tác động lâm sàng lâu dài và chất lượng cuộc sống.
Trong một tình huống như thế này.
Não bộ có thể bị ảnh hưởng bởi các cơ chế khác nhau như miễn dịch, viêm, mạch máu.
Hoặc thay đổi tâm lý, hành vi, chứ không phải bị nhiễm trùng trực tiếp.
Do đó, theo tiến sĩ Carson, những gì mà nghiên cứu chỉ trên là tác động của những thay đổi thần kinh.
Chứ chưa hẳn giúp chúng ta hiểu được các cơ chế thay đổi nhận thức não bộ.
sau khi con người nhiễm covid mười chín
Tình trạng số ca COVID-19 tăng nhanh chóng tại Hà Nội và các tỉnh thành.
Đồng nghĩa với số lượng F0 tự điều trị tại nhà ngày càng nhiều.
Kéo theo vấn đề đáng lo ngại về rác thải.
Vậy, rác thải từ những người bệnh nhân COVID-19 điều trị tại nhà cần xử lý ra sao?
Nói về vấn đề này, bà Vũ Thị Nguyệt, tổ trưởng tổ dân phố 51 phường Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Đồng thời là thành viên tổ hỗ trợ chăm sóc người điều trị f tại nhà cho biết.
Tổ 51 gồm 4 tòa nhà trung cư thuộc khu Nam Trung Yên, mỗi đơn nguyên hơn 100 hộ dân.
Việc thu gom và xử lý rác thải của các f điều trị tại nhà.
Được giao cho đơn vị quản lý vận hành môi trường thực hiện.
Mỗi tòa sẽ có 2 đến 3 nhân viên tổ covid cộng đồng quản lý.
Khi có ca mắc mới, chúng tôi sẽ báo với ban quản lý tòa nhà.
Và họ liên lạc với bên đơn vị vận hành để tiến hành vệ sinh, phun khử khuẩn cả khu vực tầng đó.
Riêng đối với thang máy là nơi nhiều người ra vào nên có nguy cơ cao.
Việc vệ sinh phun khử khuẩn được thực hiện thường xuyên, ngày hai lần, bà Nguyệt thông tin.
Thu gom rác thải y tế thông qua mạng xã hội, chúng tôi đã thông báo.
Cập nhật lên nhóm f các văn bản chỉ đạo của quận.
Tài liệu hướng dẫn dành cho các em không điều trị tại nhà theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Trong đó có hướng dẫn cụ thể, tỉ mỉ về xử lý rác thải của các f.
Theo quy định chung, rác thải của F được đựng riêng trong túi ni lông có màu vàng.
Trước khi mang ra khỏi phải buộc kín và sát khuẩn bằng cồn 70 độ hay dung dịch chloramin B.
Quy định tại đây, hàng ngày khoảng 9 giờ sáng, các túi rác màu vàng này sẽ được các gia đình có f.
Đặt trước cửa căn hộ và bên đơn vị vận hành sẽ đi từng tầng thu gom.
Rồi vận chuyển xuống tầng một.
Để một nơi riêng biệt trước cửa hầm họng rác thải sinh hoạt.
Khoảng 10 giờ sáng, bên công ty vệ sinh môi trường đô thị quận sẽ vận chuyển đi.
Tại tổ 17 Phượng Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, rác thải của những gia đình có người mắc covid mười chín.
Được đựng riêng vào túi ni lông màu vàng, buộc kín, sát khuẩn và để trước cửa nhà.
Công ty vệ sinh sẽ đến từng hộ có f thu gom và vận chuyển đi nơi khác xử lý theo quy định.
Số người mắc covid mười chín theo dõi điều trị tại nhà nhiều.
Việc quản lý thu gom rác thải cần được quản lý nghiêm túc theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Qua thực tế, nhiều người mắc covid mười chín nhưng giấu bệnh, không khai báo dẫn tới việc quản lý cách ly người mắc chưa được chặt chẽ.
Trong đó có cả việc xử lý chất thải.
Thêm vào đó, nhiều hộ gia đình có F chưa thực hiện nghiêm túc hướng dẫn phân loại, xử lý rác thải hay đổ rác không đúng nơi quy định.
Chia sẻ về những bất cập nói trên, ông Lê Trọng Thủy, tổ trưởng tổ 17 phường Thịnh Liệt, Hoàng Mai, Hà Nội thừa nhận.
Tại địa bàn chưa có hoạt động giám sát, xử lý hành vi vứt rác thải sai quy định mà các ban ngành đoàn thể hay tổ dân phố.
Chỉ tập trung công tác tuyên truyền người dân tuân thủ nghiêm túc các quy định về thu gom, xử lý rác thải.
Bởi vậy, việc thực hiện tốt đến đâu còn trông chờ vào ý thức của người dân.
Việc thu gom rác thải của người mắc covid mười chín tại khu trung cư được thực hiện thuận lợi hơn do các hộ tập trung.
Có ban quản lý tòa nhà, điểm tập kết rác thải cố định, có thể thu gom theo giờ.
Còn lại tại các khu dân cư, nhiều điểm rác thải tập.
Rác thải không tập trung, nhiều ngõ ngách nên việc thu gom sẽ rất khó khăn, vất vả hơn.
Rất cần sự giám sát của chính quyền cơ sở, tổ covid cộng đồng nhằm giữ môi trường xanh, sạch, đẹp.
Khi các nhà khoa học chung tay nỗ lực nghiên cứu các phương pháp điều trị COVID-19 cũng như vaccine phòng ngừa dịch bệnh này.
Hướng đến tương lai virus dần suy yếu thì một câu hỏi được đặt ra là.
Liệu chúng ta có phải đeo khẩu trang mãi để phòng chống dịch bệnh này nữa hay không?
Các bác sĩ Mỹ cho rằng việc đeo khẩu trang không cần phải duy trì.
Mãi mãi, nhưng đây vẫn là một công cụ quan trọng để ngăn chặn sự lây lan của COVID-19.
Khi bước vào giai đoạn tiếp theo của đại dịch.
Trong bối cảnh số ca nhiễm biến thể Omicron hiện đang giảm đáng kể.
Dư luận đang đặt câu hỏi rằng nhân loại sẽ còn phải đeo khẩu trang trong bao lâu nữa.
Liên quan đến vấn đề này, các nhà khoa học Mỹ đã thực hiện nghiên cứu đánh giá về lợi ích của việc đeo khẩu trang.
Trong bối cảnh 70 90 dân số nước này đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Họ cho rằng kết quả nghiên cứu này cũng có thể ứng dụng đối với các quốc gia khác nhau.
Theo đó, có thể ước lượng về thời gian cần khuyến nghị người dân đeo khẩu trang để phòng ngừa COVID-19.
Cũng như nhiều nghiên cứu trước đó, nghiên cứu mới nhất của các nhà khoa học Mỹ.
Đăng trên tờ Public Health ngày 8 tháng 3 khẳng định rằng.
Việc đeo khẩu trang có thể giúp hạn chế sự lây lan của covid mười chín.
Tuy nhiên, mức độ hiệu quả ở các khu vực có tỷ lệ bao phủ vaccine khác nhau còn chưa rõ ràng.
Nghiên cứu xem xét tình hình ở Mỹ và Ấn Độ, hiện khoảng 65% dân số Mỹ và gần 60% dân số Ấn Độ.
Trong đó có hơn 82% số người trưởng thành đã được tiêm chủng đầy đủ cho đến ngày 6 tháng 3.
Các cơ quan y tế ở Ấn Độ vẫn kêu gọi người dân tiếp tục sử dụng khẩu trang khi tới địa điểm công cộng.
Đồng thời duy trì thực hiện các biện pháp phòng dịch thích hợp, ngay cả khi biểu đồ dịch tễ đã khả quan hơn.
Trong ngày 8 tháng 3, Ấn Độ ghi nhận 3.993 ca mắc mới COVID-19.
Con số thấp nhất ghi nhận theo ngày kể từ tháng 5 năm 2021.
Khi đó tại Mỹ, Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC đã cho rằng.
Hiện khoảng 93% dân số Mỹ sống ở các khu vực.
Có tỷ lệ mắc COVID-19 ở mức thấp đủ để người dân không cần đeo khẩu trang trong không gian khép kín.
Theo nghiên cứu trên, nếu nước Mỹ đạt tỷ lệ bao phủ vaccine ngừa COVID-19 ở mức 90% dân số vào ngày 1 tháng 5.
Việc đeo khẩu trang sẽ giúp ngăn chặn 6,29 triệu ca mắc bệnh, 136.700 ca nhập viện và 16.000 ca tử vong.
Còn trong trường hợp tỷ lệ bao phủ vaccine đạt 80 vào ngày 1 tháng 5 năm 2022.
Việc sử dụng khẩu trang sẽ ngăn chặn được 7,66 triệu ca mắc bệnh.
Trăm linh ca nhập viện và 20.500 ca tử vong.
Các tính toán cho thấy chi phí đeo khẩu trang của mỗi người chưa tới 1,25 USD một người một ngày.
Ông Peter Hotez, bác sĩ nhi khoa và virus học thuộc trường Đại học Y khoa của Mỹ.
Đồng tác giả của nghiên cứu trên cho biết.
Những phát hiện của chúng tôi đã chỉ ra một chút ánh sáng cuối đường hầm.
Cho thấy rằng việc đeo khẩu trang không cần phải duy trì mãi mãi.
Tuy nhiên, đây vẫn sẽ là một công cụ quan trọng để ngăn chặn sự lây lan của COVID-19.
Khi chúng ta bước vào giai đoạn tiếp theo của đại dịch.
Mặc dù sự gia tăng số ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron đang giảm trên toàn thế giới.
Các nhà khoa học cho biết virus SARS-CoV-2 vẫn có nguy cơ đột biến gen.
Dẫn đến sự xuất hiện của nhiều biến thể mới.
Trong những phút tiếp theo của bản tin ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng đến với góc tư vấn.
Lắng nghe những hướng dẫn về bổ sung dưỡng chất đúng cách giúp người bệnh COVID-19 tăng sức đề kháng.
Khi bị nhiễm COVID-19, tâm lý chung là mọi người thường tìm ngay đến những sản phẩm bổ sung.
Cụ thể, đối với người bệnh covid mười chín.
Nên bổ sung những chất gì và bổ sung như thế nào cho an toàn?
Trên thực tế, có một mối quan hệ quan trọng giữa tình trạng dinh dưỡng với sức khỏe miễn dịch.
Nguy cơ nhiễm trùng và khả năng phục hồi sau bệnh tật.
Dinh dưỡng kém có liên quan đến chứng viêm và stress oxy hóa, làm ảnh hưởng đến sức khỏe miễn dịch.
Cả chứng viêm và căng thẳng oxy hóa đều tăng lên khi bạn mắc COVID-19.
Covid-19 ảnh hưởng tiêu cực đến tình trạng dinh dưỡng do nó làm giảm cảm giác thèm ăn.
Và có thể hạn chế khả năng tiếp cận với các thực phẩm bổ dưỡng trong thời gian bị cách ly.
Tuy nhiên, nó đồng thời làm tăng nhu cầu của cơ thể bạn đối với các chất dinh dưỡng, chẳng hạn như vitamin D.
Chế độ ăn uống và dinh dưỡng có thể giúp hỗ trợ sức khỏe miễn dịch của cơ thể nếu bạn mắc covid mười chín.
Đặc biệt nếu bạn tiêu thụ thực phẩm có đặc tính chống oxy hóa và chống viêm.
Sau đây là các chất dinh dưỡng chính, thực phẩm và thực hành dinh dưỡng có lợi cho những người bị nhiễm COVID-19 hoặc đang phục hồi bệnh.
Vitamin D giúp tăng sức đề kháng.
Vitamin D là chất dinh dưỡng được thảo luận thường xuyên nhất giữa các chuyên gia dinh dưỡng để quản lý COVID-19.
Các nghiên cứu đều cho thấy loại vitamin và hormone hòa tan trong chất béo này có tác dụng chống viêm bằng cách ngăn chặn hoạt động quá mức của hệ thống miễn dịch.
Trong cơ thể, vitamin D hoạt động trên men chuyển đổi angiotensin 2, một thụ thể protein được tìm thấy trong phổi và mô mỡ.
Loại coronavirus mới liên kết với angiotensin.
Khi bắt đầu nhiễm trùng, có khả năng dẫn đến hội chứng suy hô hấp cấp tính và bệnh nặng ở những người bị COVID-19.
Tuy nhiên, vitamin D tương tác với các thụ thể angiotensin 2 có khả năng ngăn chặn virus liên kết với chúng và giảm các biến chứng liên quan đến COVID-19.
Vitamin D cũng có thể đóng một vai trò bảo vệ và hỗ trợ chữa lành các mô bị tổn thương, chủ yếu ở phổi.
Câu hỏi đặt ra là chúng ta có thể lấy vitamin D ở đâu?
Trung bình, mọi người tạo ra khoảng 80% lượng.
Vitamin D khi da tiếp xúc với ánh sáng mặt trời, tia cực tím và 20% còn lại từ chế độ ăn uống.
Bởi vậy, bổ sung vitamin D hàng ngày có thể là một ý tưởng hay nếu bạn đang bị cách ly do COVID-19 và ít tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
Tuy nhiên, một số loại thuốc có thể tương tác với các chất bổ sung vitamin D.
Bao gồm cả thuốc làm loãng máu, thường gặp ở những người mắc COVID-19 do làm tăng nguy cơ đông máu.
Đó là lý do tại sao tốt nhất bạn nên trao đổi với bác sĩ.
Trước khi bắt đầu bổ sung vitamin D thường xuyên.
Tăng cường ăn các loại thực phẩm giàu vitamin D trong khi bạn đã hoặc đang phục hồi sau COVID-19.
Là một cách tuyệt vời để giảm nguy cơ thiếu hụt vitamin D.
Đồng thời có khả năng cải thiện phản ứng miễn dịch.
Các bạn có thể tham khảo 7 loại thực phẩm dầu vitamin D.
Cùng với lượng vitamin mà mỗi loại chứa.
Carotenoid là chất chống oxy hóa được tìm thấy trong tự nhiên trong một số loại tảo.
Vi khuẩn, nấm, thực vật, trái cây và rau có màu sắc sặc sỡ như đỏ, xanh lá cây, vàng và cam.
Bạn có thể đưa vào chế độ ăn uống của mình.
Trong số 700 carotenoid được xác định trong tự nhiên.
chỉ có khoảng ba mươi năm loại
Mươi loại được tìm thấy trong cơ thể con người.
Một số trong đó là vitamin A và tiền chất của nó là beta carotene.
Vitamin A là một chất chống oxy hóa hòa tan trong chất béo.
Nó có đặc tính chống viêm và nghiên cứu đã chỉ ra rằng.
Nó có thể có lợi cho việc kiểm soát bệnh viêm phổi.
Cũng như nhiễm trùng đường hô hấp.
Trong trường hợp COVID-19, các nghiên cứu chỉ ra rằng.
Vitamin A làm giảm viêm và stress oxy hóa.
Tăng cường phản ứng miễn dịch.
Đồng thời có thể làm giảm mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Các nhà nghiên cứu cho rằng.
Vitamin A bảo vệ các thụ thể.
Tương tự như vitamin D.
Và có thể hoạt động trên một số mục tiêu phân tử khác.
Để chống lại covid mười chín.
Một số người có thể bị thiếu vitamin A.
Trong các bệnh nhiễm trùng như covid 19.
Và điều này thực sự có thể làm tăng mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Nếu điều này xảy ra, bạn có thể cần bổ sung vitamin A.
Tuy nhiên, tương tác thuốc cũng có thể xảy ra.
Nếu bạn đang dùng chất bổ sung vitamin A.
Vì vậy, cần trao đổi với bác sĩ.
Trước khi sử dụng.
Vitamin A có ở đâu?
Thông thường các loại rau màu xanh đậm.
Và các loại thịt nội tạng, đặc biệt là gan.
Là những nguồn cung cấp vitamin A dồi dào.
Tám loại thực phẩm giàu vitamin A.
Cùng với phần trăm giá trị hàng ngày.
trên một trăm linh gram mỗi loại như sau
Sau. Thiếu kẽm.
Có liên quan đến tăng nguy cơ nhiễm trùng.
Và kết quả kém hơn ở những người có COVID-19.
Kẽm được coi là một trong những khoáng chất quan trọng nhất.
Nghiên cứu đã chỉ ra rằng.
Các đặc tính chống oxy hóa và chống viêm của nó.
Có thể làm giảm nguy cơ mắc bệnh tim.
Hỗ trợ sức khỏe của mắt.
Và rất cần thiết cho sức khỏe miễn dịch.
Kẽm có thể làm giảm nguy cơ bị nhiễm trùng do vi khuẩn.
Đồng thời làm giảm hoạt động của các thụ thể angiotensin 2.
Là mục tiêu của SARS-CoV-2.
Kẽm cũng bảo vệ sức khỏe của mô phổi.
Và có thể là một phương pháp điều trị bổ sung cho covid mười chín.
Tuy nhiên, các nghiên cứu về điều này hiện vẫn đang được tiến hành.
Nếu bạn nhận được chẩn đoán thiếu kẽm.
Bác sĩ có thể khuyến nghị bạn bổ sung kẽm.
Mặc dù vậy, bạn nên lưu ý không dùng quá nhiều.
Bởi lượng kẽm dư thừa sẽ gây độc.
Sau đây là 7 loại thực phẩm giàu kẽm.
Cùng với phần trăm giá trị hàng ngày trên 100 gram mỗi loại.
Chất béo omega 3 là một loại acid béo được chứng minh là có lợi cho sức khỏe.
Bao gồm sức khỏe não bộ, bệnh tim và viêm khớp dạng thấp.
Những chất béo omega 3 này, đặc biệt là axit eicosapentaenoic.
Có thể cải thiện khả năng phục hồi ở những người bị covid mười chín.
Tuy nhiên, cần có những nghiên cứu sâu hơn ở người trước.
Khi các chuyên gia chăm sóc sức khỏe có thể khuyên bạn nên sử dụng nó cho mục đích này.
Một lợi ích tiềm năng khác của chất béo omega 3 trong việc điều trị những người bị.
Hoặc phục hồi sau COVID-19 là vai trò của chúng trong việc cải thiện tâm trạng, lo lắng và trầm cảm.
Sau đây là gợi ý 8 loại thực phẩm giàu acid béo omega 3.
Cùng với lượng omega 3 được tìm thấy trong mỗi loại.
Các bạn nên chú ý rằng chúng chứa các loại omega 3 khác nhau.
chú ý nhiều loại thực phẩm giàu chất béo omega ba cũng là nguồn cung cấp vitamin d

Vitamin D. Vitamin C là một loại vitamin chống oxy hóa, hỗ trợ sức khỏe miễn dịch ở mọi người cho mọi lứa tuổi.
Các nghiên cứu trên động vật và con người đã phát hiện ra rằng vitamin C có thể làm giảm căng thẳng oxy hóa, cải thiện chức năng nội mô để bảo vệ chống lại bệnh tim và hỗ trợ phục hồi sau cảm lạnh thông thường.
Nghiên cứu mới nổi chứng minh rằng việc cung cấp vitamin C cho những người bị COVID-19 có thể hỗ trợ phục hồi và cải thiện trong quá trình bệnh.
Vitamin C có một vai trò tiềm năng trong việc ngăn ngừa và quản lý bệnh viêm phổi cũng như các bệnh nhiễm trùng do vi khuẩn.
Bằng chứng sơ bộ cho thấy rằng dùng vitamin C có thể giúp ích cho những người mắc bệnh COVID-19.
Mặc dù vậy, vẫn cần nhiều nghiên cứu hơn ở người.
gợi ý tám loại thực phẩm tự nhiên giàu vitamin c cùng với phần trăm giá trị hàng ngày trên một trăm linh g mỗi loại
gợi ý tám loại thực phẩm tự nhiên giàu vitamin c cùng với phần trăm giá trị hàng ngày trên một trăm linh g mỗi loại

Để xác định lợi ích sức khỏe tiềm năng của chúng.
Dưới dạng phương pháp điều trị bổ sung cho covid mười chín.
Góc tư vấn đã khép lại bản tin sức khỏe ngày hôm nay.
Hy vọng bản tin của báo Sức khỏe và Đời sống mang đến cho quý vị khán giả.
Những thông tin khoa học hữu ích cùng những tư vấn thiết thực giúp các F0 mau khỏi bệnh.